Bệnh viêm phổi do virus corona hiện đang có diễn biến phức tạp. Vì vậy, việc chủ động tuyên truyền và phòng tránh bệnh ở cấp độ địa phương cũng đã và đang được chú trọng với mục đích thông tin cho người dân vùng sâu, vùng xa nhằm giảm nguy cơ bùng phát dịch bệnh xuống mức thấp nhất, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Tại các bệnh viện địa phương, đội ngũ nhân viên y tế đã thực hiện trang bị kiến thức với mục đích chủ động phòng dịch trong trường hợp phát hiện bệnh trên địa bàn.
Bệnh cúm corona gây viêm phổi cấp thì ở Tuyên Quang thì hiện tại bây giờ chúng ta chưa thấy có trường hợp nào, nhưng mà cũng cảnh báo với nhân dân là trong dịp Tết này nếu như có sốt, có viêm họng hay là có ho nhiều, đau ngực, khó thở thì cần phải đến các cơ quan y tế để khám và kiểm tra ngay.
Theo Bộ Y tế, cho tới thời điểm hiện tại vẫn chưa có thuốc điều trị đặc hiệu và vaccine phòng bệnh viêm phổi virus corona.
Vì vậy, bác sĩ sẽ chỉ định điều trị theo triệu chứng với các trường hợp người bệnh ốm, sốt, có tình trạng suy hô hấp, suy thận. Thì chúng.
Ta khuyến cáo là nên vệ sinh bàn tay, luôn luôn vệ sinh bàn tay và đi đến nơi đông người phải khẩu trang để bảo vệ. Rồi khi hắt hơi rồi cái đấy thì mình phải tự phải kín đáo và tránh để lan tràn những cái ví dụ như vi khuẩn có thể phát tán ra xung quanh. Chúng ta cũng không nên hoang mang lo lắng quá, chỉ cần theo dõi khi mình bị ốm hoặc người nhà bị có những triệu chứng như sốt, cúm, đau mỏi người rồi khó thở thì cần phải đến cơ quan y tế để khám và kiểm tra. Trong bối cảnh hiện tại, Việt Nam đã kích hoạt trung tâm khẩn cấp của Bộ Y tế nhằm ứng phó với dịch, tập trung khống chế không để dịch lây lan.